Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường khiến nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai giảm mạnh.
Tại Sapa vào sáng nay ngày 29 tháng 12, nhiệt độ đã xuống mức rét hại chỉ còn 5,9 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, đây là đợt lạnh nhất từ đầu mùa đông tới nay tại Sapa.
Nhiệt độ thấp kèm theo sương mù dày đặc, có lúc có mưa khiến cảm giác rét buốt càng tăng thêm.
Nhiệt độ thấp gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân và hành trình du lịch của các du khách.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân huyện Sapa đã khuyến cáo cho người dân chủ động các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi.
Đồng thời chỉ đạo phòng nông nghiệp hướng dẫn bà con ủ thức ăn và giữ ấm cho gia súc.
Một số vùng nhiệt độ quá thấp không có điều kiện thì hướng dẫn người dân di chuyển gia súc về vùng thấp, hạ huyện để tránh rét.
Du khách không tham gia các tour du lịch không bảo đảm an toàn, đặc biệt các tour leo núi có ngủ qua đêm phải trang bị lều bạt.
Và các vật dụng bảo đảm đủ ấm bởi nhiệt độ ban đêm có thể xuống mức 3 đến 4 độ C.
Các lái xe khi tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 4D phải chú ý đi chậm, có đèn xuyên sương và giữ khoảng cách an toàn.